Xin được kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online.
Và mở đầu bản tin, chúng tôi xin được cập nhật thông tin trong sáng nay ngày 10 tháng 3.
Người Việt Nam ở Ukraine về nước trên chuyến bay của hãng hàng không Bamboo Airways.
Từ Ba Lan đã hạ cánh xuống sân bay Nội Bài.
Như vậy là đến nay, qua hai chuyến bay bảo hộ công dân.
Việt Nam đã đưa được gần 600 người Việt ở Ukraine về nước an toàn.
Vào lúc 6 giờ 10 phút sáng ngày 10 tháng 3.
Chuyến bay QH9066 của hãng hàng không Bamboo Airways.
300 kiều bào sơ tán khỏi vùng chiến sự ở Ukraine sang Ba Lan.
Bao gồm 18 trẻ em dưới 2 tuổi, 48 người cao tuổi trên 60 tuổi.
Đã hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội.
Đây là chuyến bay bảo hộ công dân thứ hai do nhà nước chi trả toàn bộ kinh phí.
Dành cho bà con người Việt từ Ukraine có nguyện vọng trở về quê hương.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng và Chính phủ trong công tác bảo hộ công dân.
Và nhằm bảo đảm cao nhất an toàn về tính mạng và tài sản.
Đối với công dân Việt Nam sơ tán khỏi vùng chiến sự.
Theo các cơ quan đại diện Việt Nam, hiện ở Rumani, sau chuyến bay ngày 8 tháng 3.
Còn khoảng 400 người và ở Ba Lan còn khoảng 700 người đã đăng ký nguyện vọng về nước.
Các cơ quan đại diện tiếp tục nhận danh sách đăng ký của công dân.
Có nguyện vọng về nước cho các chuyến bay tiếp theo.
Tính đến 16 h ngày 9 tháng 3, các cơ quan đại diện đã đón gần 4.000 người Việt.
Được sơ tán khỏi vùng chiến sự tại Ukraine.
Trong đó có hơn 2.400 người tại Ba Lan, khoảng 830 người tại Rumani.
560 người tại Hungary và hơn 100 người tại Slovakia.